Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, đến thời điểm này, tổng đàn lợn toàn tỉnh còn 570.000 con, giảm 50% cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân khiến cho tổng đàn lợn giảm là bởi bệnh dịch tả lợn châu Phi ngày càng phức tạp khi lượng lợn ốm và chết khá nhiều.
Đến nay toàn tỉnh đã chôn và tiêu hủy gần 270.000 con, tương ứng trên 14.200 tấn.
Vì dịch bệnh nên việc tái đàn không được triển khai.
Hiện cơ quan chuyên môn đang tập trung giúp người chăn nuôi thực hiện triệt để các biện pháp phòng chống, ngăn chặn, không để bệnh tái bùng phát, đồng thời khuyến cáo bà con chuyển đổi sang chăn nuôi các con vật khác.